cùng với đó các đối tượng đã nhiều lần gây dối cản trở các lực lượng chức năng các đoạn công tác mỗi khi về xã đồng tông làm việc liên quan đến đất sân bay nguyễn môn
Che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.